Tại thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục xảy ra thêm một vụ cháy lớn.
Thiêu rụi hơn 400 m hai của xưởng nệm mút tại quận Bình Tân.
Đến đầu giờ chiều nay, bước đầu ghi nhận vụ cháy không xảy ra thiệt hại về người.
Tại hiện trường, hàng chục phương tiện cùng hàng trăm lính cứu hỏa của các đơn vị phòng cháy chữa cháy.
Các quận Bình Tân, Tân Phú đang khẩn trương dập lửa và khoanh vùng bảo vệ an toàn các khu vực lân cận.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ cùng ngày, người dân phát hiện đám cháy bất ngờ bùng phát.
Tại khu xưởng chứa nệm mút trên đường Nguyễn Cửu Phú, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Nên hô hoáng tìm cách dập lửa.
Tuy nhiên do lửa gặp vật liệu dễ cháy nên nhanh chóng lan rộng và bùng phát dữ dội.
Khiến việc chữa cháy ban đầu không hiệu quả.
Ngay khi nhận được tin báo, 25 phương tiện và 150 cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt dập lửa.
Đám cháy thiêu rụi hơn 400 m hai xưởng nệm mút.
Như vậy, chỉ trong ít ngày tại thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp có nhiều kho xưởng chứa hàng hóa, nguyên liệu bị lửa thiêu rụi.